Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, mưa dự báo giảm hơn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Nền nhiệt vào ban ngày thì vẫn tăng lên so với ngày hôm nay.
Nhưng cũng không quá cao, chỉ đạt mức là từ 28 đến 31 độ.
Sang hai ngày sau đó mưa sẽ kết thúc trên toàn khu vực.
Và nhiệt độ sẽ tăng lên nhanh.
Nắng nóng cục bộ xuất hiện với mức nhiệt chạm mốc là từ 35 đến 36 độ.
Mưa trên khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng giảm hơn trong ngày mai.
Với nhiệt độ ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Sau đó do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nền nhiệt sẽ tăng nhanh.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ từ khoảng ngày 16.
Và lan rộng trên toàn khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức là từ 34 đến 37 độ trong ngày 17.
Còn đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, mưa còn xuất hiện rải rác vào đêm và sáng.
Tại phần phía nam khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất ban ngày.
Phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Phía Nam có nơi còn cao hơn.
Sau đó do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nền nhiệt sẽ tăng nhanh.
Nhiệt độ cao nhất là từ 36 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa rải rác trong đêm nay và sáng ngày mai.
Ở phần phía Bắc.
Sau đó thì mưa giảm nhanh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày một.
sau đó thì mưa giảm nhanh
Trong hai ngày 16 và ngày 17.
Với khu vực Tây Nguyên.
Trong 2 ngày tới thì mưa xảy ra.
Chủ yếu rải rác.
Sau đó đến ngày 17 thì mưa lại có xu hướng giảm dần.
Ở khu vực thuộc Bắc Tây Nguyên.
Nhiệt độ ban ngày ổn định trong khoảng là từ
đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có mưa rải rác trong 3 ngày tới.
Từ ngày 16 thì mưa sẽ mở rộng về diện.
Với nhiệt độ cao nhất.
Ngày mai tại đây là từ
ba mươi hai đến ba mươi năm độ
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ giảm nhẹ.
Về mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.